Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng vừa gửi công văn đến Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đề nghị thông tin đến các nước có vùng biển giáp danh tìm kiếm 10 ngư dân Việt Nam trong vụ tai nạn chìm tàu cá của tỉnh Khánh Hòa.
Cụ thể, 5 quốc gia được thông báo về vụ tai nạn chìm tàu nói trên gồm Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan và Campuchia.
Theo đó, Việt Nam đề nghị những quốc gia này thông báo rộng rãi về sự việc đến ngư dân và cơ quan chức năng tại nước sở tại.
Để triển khai các biện pháp hỗ trợ cứu vớt nạn nhân, đồng thời thông báo tin tức liên quan đến vụ việc cho Việt Nam.
Bên cạnh đó, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cũng yêu cầu Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Tiếp tục đề nghị trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải các nước liên quan thông báo cho các phương tiện hoạt động trên biển biết.
Về 10 ngư dân tàu cá KH 90208 TS bị nạn để có biện pháp hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó, trong ngày 11 tháng 1, tàu cá BV 95838 phát hiện tàu cá tỉnh Khánh Hòa KH 90208 chìm ở vùng biển cách đông nam mũi Ô Cấp.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 160 hải lý. Tàu chỉ nổi phần mũi, không phát hiện thấy người nào xung quanh khu vực này.